Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao tổ chức hội thảo quốc tế duy trì hòa bình trong thời kỳ biến động.
Hướng tới khả năng thích ứng và tự cường cao hơn của khu vực.
Trong khuôn khổ Đại hội lần thứ 12 của Hội đồng Hợp tác An ninh Châu Á Thái Bình Dương.
Tại hội thảo, các tham luận đều nhấn mạnh thế giới đang trong thời điểm chuyển giao.
Nên các quốc gia cần thúc đẩy xây dựng và củng cố lòng tin nhằm đối phó với các thách thức ngày càng phức tạp.
Vai trò của các quốc gia tầm trung và vai trò trung tâm của ASEAN ngày càng quan trọng.
Việt Nam cam kết xây dựng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng tốt hơn trong nhiệm kỳ chủ tịch hai nghìn hai mươi.
Với việc là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam cam kết trở thành cầu nối giữa tổ chức toàn cầu này và ASEAN.
Hội thảo diễn ra trong 2 ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 12 năm 2019.